Đã đồng loạt bắt giữ 15 đối tượng tại 11 điểm đánh bạc trên địa bàn. Đây là đường dây đánh bạc có tổ chức hoạt động kín kẽ, liên kết chặt chẽ với nhau, có phương thức hoạt động tinh vi.
Trong số các đối tượng bị bắt giữ có 3 đối tượng cầm đầu đường dây này đều là nữ và đều trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An, gồm Nguyễn Thị Thủy, Nguyễn Thị Tâm và Vũ Thị Lan.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành làm rõ hành vi đánh bạc bằng hình thức đánh số lô số đề của 15 đối tượng, thu giữ 2 máy tính, 18 điện thoại di động, 15 sổ sách, 20 cáp đề và 1 tỷ 650 triệu đồng tiền mặt.
Làm rõ số tiền đánh bạc trong ngày 24 tháng 1 là trên 1 tỷ đồng. Tổng số tiền mà các đối tượng sử dụng đánh bạc từ tháng 8 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ là gần 200 tỷ đồng.
Với hành vi tàng trữ trái phép hai bánh heroin và 1 kg ma túy.
Đá, đối tượng Bùi Đức Nam trú tại thị trấn Ninh Giang, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương vừa bị công an huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
Ngày 24 tháng 1 tại trạm kiểm soát vé đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng thuộc địa phận thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, Công an huyện Ninh Giang đã tiến hành kiểm tra đối tượng Bùi Đức Nam khi đối tượng này ngồi trên xe ô tô do Bùi Ngọc Thuật cùng chú tại tỉnh Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện Nam tàng trữ hai bánh dạng bột đóng bánh, một túi ni lông bên trong có đựng các hạt tinh thể màu trắng. Nam khai nhận đó là hai bánh heroin và khoảng 1 kg ma túy đá.
Thưa quý vị, huyện Trùng Khánh là một trong những địa bàn trọng điểm về ma túy của tỉnh Cao Bằng. Dù vị trí địa lý gây khó khăn cho lực lượng chức năng triệt phá các đường dây ma túy, tuy nhiên, lực lượng công an cơ sở đã và đang nỗ lực đấu tranh phòng chống đối với loại tội phạm này nhằm giữ vững.
Ổn định tình hình an ninh trật tự nơi phên dậu của Tổ quốc.
Riêng năm 2021, Công an huyện Trùng Khánh đã triệt phá 82 vụ với 111 đối tượng, thu giữ số lượng lớn là heroin và ma túy đá.
Chỉ tính riêng đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán 2022 cũng đã phát hiện bắt giữ 12 vụ với 13 đối tượng liên quan đến hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối với địa bàn huyện Trùng Khánh thì là.
Trước nay thì cũng xác định là một trong địa bàn là trọng điểm phức tạp về ma túy.
Thì là cái địa bàn là địa bàn Trùng Khánh thì là địa bàn trung chuyển ma túy giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Lực lượng công an Trùng Khánh cũng đã phát huy tốt cái vai trò này. Đấy.
Được cấp ủy chính quyền địa phương đánh giá cao trong tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là loại tội phạm ma túy.
Công an cấp đội và các xã thị trấn đấy luôn luôn là chú trọng là công tác là đấu tranh triệt xóa tất cả các điểm bán lẻ ma túy.
Trùng Khánh được xác định là địa bàn trung chuyển ma túy.
Các đối tượng vận chuyển ma túy dạng đá từ Trung Quốc vào Việt Nam và vận chuyển heroin từ Tây Bắc qua địa bàn đưa sang Trung Quốc.
Chúng thường xuyên câu kết với nhau từ trong và ngoài biên giới, hình thành các đường dây vận chuyển ma túy khép kín.
Do vậy, công tác đấu tranh, ngăn chặn và đẩy lùi ma túy gặp nhiều khó khăn, nguy hiểm.
Các loại tội phạm thì riêng về ma túy thì thường câu kết với nhau rất là chặt chẽ.
Và thường sử dụng mạng xã hội để liên lạc với nhau.
Gây khó khăn trong công tác đấu tranh triệt phá.
Đặc biệt là khi mà các đối tượng vận chuyển ma túy thì thường thay đổi nhiều địa điểm với nhiều phương tiện, loại phương tiện khác nhau.
Khi mà phát hiện các đường dây thì công tác theo dõi và để nắm bắt, để đấu tranh triệt xóa rất là khó khăn.
Theo cơ quan công an, thời gian qua dịch Covid diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, các đối tượng buôn bán, tàng trữ ma túy trên địa bàn huyện Trùng Khánh lại có dấu hiệu phức tạp hơn.
Tăng cả về số vụ và số đối tượng. Các đối tượng thường hoạt động nhỏ lẻ.
Để đánh lạc hướng sự theo dõi của cơ quan công an. Em đi tìm mua ma túy ở khu vực biên giới về, xong chia lẻ ra bán cho ai cần mua bán thì bản thân em cũng nghiện.
Với phương châm đấu tranh kết hợp phòng ngừa, bên cạnh việc triển khai nhiều đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm ma túy, công an huyện Trùng Khánh.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương, đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động người dân tích cực tham gia phòng ngừa tệ nạn ma túy, tố giác tội phạm.
Góp phần đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Trong khi đó, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang hai đối tượng đang trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng này là lợi dụng sự sơ hở của các bị hại.
Để xe không có người trông giữ thì thực hiện hành vi trộm cắp.
Hai đối tượng gồm Lê Văn Ngọc Hải và Nguyễn Thị Thu Duyên cùng chú tại thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Qua làm việc, hai đối tượng thừa nhận hành vi trộm xe mô tô nói trên.
Đồng thời khai nhận trước đó vào khoảng 18 giờ cùng ngày.
Cũng đã thực hiện hành vi trộm xe trên địa bàn phường 1, thành phố Cao Lãnh.
Sau khi trộm xong liền thay biển kiểm soát và đem gửi ở bãi giữ xe trong bệnh viện.
Sau đó tiếp tục trộm thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện hai đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đấu tranh triệt phá một vụ vận chuyển trái phép pháo nổ với số lượng lớn.
Sáng ngày 24 tháng 1 tại khu vực xã Quảng Tín, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Bắt giữ hai đối tượng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Nông.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép 120 hộp với khối lượng 186 kg.
Đây là số tăng vật lớn nhất được thu giữ trong các vụ án tàng trữ mua bán.
Vận chuyển trái phép pháo nổ trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vâng, dù được liên tục các cơ quan chức năng tuyên truyền cảnh báo về những mối hiểm họa từ pháo nổ.
Thế nhưng mới đây một nhóm học sinh lớp 8 đã bị lực lượng công an huyện Hưng Hà.
Tỉnh Thái Bình phát hiện khi đang có hành vi tàng trữ trái phép pháo nổ.
Và một số dụng cụ nguyên liệu dùng để chế tạo pháo nổ.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật và đặc biệt đe dọa trực tiếp tới sự an toàn của các em học sinh.
Đây là tang vật gồm cuộn giấy đã cuốn tròn hình trụ và một số loại bột để trộn và nhồi thành pháo nổ.
Toàn bộ tăng vật và công thức chế tạo pháo đều được các em tự tìm hiểu trên ứng dụng YouTube.
Sau đó tìm mua một số chất dùng để chế tạo pháo theo hướng dẫn trên trang mua sắm Lazada.
Khi chế tạo xong một số sản phẩm, nhóm học sinh đã rủ nhau đốt thử tại nhà văn hóa Nhân Cầu 3, thị trấn Hưng Hà gây phát nổ. Cháu.
Cháu học trên mạng và cháu bắt đầu đặt nguyên liệu trên ứng dụng Lazada bằng điện thoại.
Sau đó cháu nhận hàng và cháu tiến hành vào công việc trộn những nguyên liệu đã mua vào với nhau.
Xong bọn cháu lấy những vỏ pháo đã cuộn sẵn rồi nhồi thuốc vào.
Lúc giờ ra chơi, bạn tưởng bạn rủ cháu tối về đi đốt pháo với tao không? Cháu đốt ở đường cao tốc Thái Hà.
Ngay khi nhận được thông tin về vụ việc, Công an huyện Hưng Hà phối hợp với ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Lê Danh Phương đã khẩn trương vào cuộc.
Qua kiểm tra, các lớp học đã phát hiện hai học sinh là Đặng Hữu Tưởng và Nguyễn Hữu Tuyển đều là học sinh lớp 8.
Đang tàng trữ ba quả pháo, năm vỏ pháo, một dây ni lông dài 30 cm, hai túi ni lông chứa bột.
Màu vàng, màu trắng đều là nguyên liệu dùng vào việc chế tạo pháo nổ.
Vụ việc này nếu không được phát hiện, ngăn chặn kịp thời sẽ gây ra những hệ lụy khó lường.
Đây thì cũng đề nghị với lực lượng công an thì qua cái này thì răn đe các cháu.
Để các cháu một cái bài học của cả một cuộc đời đi theo suốt một cuộc đời của các cháu.
Từ nay trở về sau không vi phạm pháp luật, đã bị một lần rồi là sau là phải nhớ đời.
Không những đốt pháo nhưng còn.
Các cái việc khác. Qua những việc các cháu mua về và đã sản xuất thành thuốc pháo và đã cuộn thành pháo, thành phẩm.
Qua đây thì cơ quan công an cũng xin nhắc nhở một số nhà trường.
Chủ động kiểm tra, phát hiện, thu giữ những vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đối với các cháu học sinh.
Và cũng kịp thời thông báo cho cơ quan công an những dấu hiệu bất thường của cháu học sinh.
Đối với gia đình.
Để ý các cháu nếu có những hành vi bất thường thì cũng kịp thời kiểm tra, kịp thời để phát hiện những hành vi vi phạm của các cháu.
Trên thực tế đã có rất nhiều hậu quả đau lòng từ hành vi chế tạo pháo nổ.
Mới đây nhất, một nam học sinh 13 tuổi, trú xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã tử vong trong khi đang chế tạo pháo.
Đây là những bài học đắt giá cho chính các em học sinh, các bậc phụ huynh trong việc quản lý và giáo dục con em mình.
Tiếp theo sẽ là những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Và mở đầu bản tin sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, ngày 26 tháng 1, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cho biết.
Trong quá trình tuần tra thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Lực lượng cảnh sát giao thông Tiền Giang đã phát hiện một đối tượng sử dụng xe hơi đang vận chuyển gần 3.000 gói thuốc lá lậu.
Vào chiều ngày 25 tháng 1, trên tuyến đường giao thông nông thôn thuộc tổ 6 ấp Phong Thuận, xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho.
Công an thành phố Mỹ Tho đã bắt quả tang đối tượng Dương Thanh Dũng.
Sinh năm 1983, ngụ ấp 6 xã Mỹ Thạnh Đông, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 62A 17183 đang vận chuyển gần 3.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Mang nhãn hiệu Hero, Jet và Scott.
Qua điều tra ban đầu, Dũng là đối tượng đã có tiền án về tội vận chuyển hàng cấm vào năm 2019, được hưởng án treo.
Đến nay vẫn chưa hết thời gian thử thách thì tiếp tục vi phạm.
Công an thành phố Mỹ Tho lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Dương Thanh Dũng.
Đồng thời tạm giữ toàn bộ số thuốc lá điếu nhập lậu để tiến hành điều tra làm rõ, xử lý theo quy định pháp luật.
Ngày 26 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở của Cao Thị Mỹ Châu, 47 tuổi.
Ngụ tại ấp Cà Săng, xã Hàm Tân, huyện Trà Cú do có hành vi can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu năm 2010, Cao Thị Mỹ Châu cùng gia đình từ tỉnh Đồng Nai.
Chuyển về huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh sinh sống và hành nghề mua bán cá lóc.
Châu là người trực tiếp thỏa thuận với các hộ dân và thuê mướn tài xế vận chuyển đem bán cho các vựa cá ngoài tỉnh.
Đến ngày 24 tháng 4 năm 2021, Châu nợ tiền mua cá của 27 hộ dân với tổng số tiền hơn 24 tỷ đồng.
Do bị siết nợ, Châu tiếp tục mua cá để lấy tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Trong khoảng thời gian từ ngày 25 tháng 4 năm 2021 đến ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Châu mua cá của 23 người trên địa bàn các huyện Trà Cú, Tiểu Cần, Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Với tổng số tiền hơn 32 tỷ đồng và hứa sau khi bắt cá từ một tuần đến nửa tháng sẽ trả tiền đủ.
Do tin tưởng nên các bị hại đồng ý.
Ý và thỏa thuận miệng, không làm hợp đồng mua bán.
Từ ngày 25 tháng 4 năm 2021 đến ngày 14 tháng 6 năm 2022.
Các chủ vựa mua cá của Châu chuyển thanh toán hơn 35 tỷ đồng tiền cá.
Nhưng Châu không trả nợ tiền mua cá như đã hứa ban đầu mà sử dụng vào mục đích khác.
Như trả tiền nợ mua cá trước ngày 24 tháng 4 năm 2021, trả nợ cá nhân.
Trả một phần tiền nợ của các hộ bán cá sau ngày 25 tháng 4 năm 2021.
Đến thời điểm hiện tại, Cao Thị Mỹ Châu còn nợ tổng số tiền hơn 19 tỷ đồng.
Và mất khả năng thanh toán.
Công an tp Hcm xác định công tác kiểm tra, giám sát kỷ luật Đảng có vị trí.
Và vai trò quan trọng trong công tác xây dựng cũng như là chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Góp phần nâng cao năng lực sức chiến đấu của lực lượng công an thành phố.
Và đây là ý kiến chỉ đạo của Thiếu tướng Lê Hồng Nam.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an Tp Hcm nhấn mạnh.
Tại hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng năm hai nghìn.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2022 vào sáng nay ngày 26 tháng 1.
Trong năm 2021, Đảng ủy Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung lãnh đạo Đảng bộ Công an thành phố.
Tổ chức thực hiện tốt các mặt công tác và đạt được những kết quả rất tích cực trên các mặt.
Như chính trị tư tưởng, xây dựng đảng, phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Trong năm 2021, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an thành phố đã xem xét quyết định kết nạp đảng.
Cho 172 quần chúng ưu tú, công nhận đảng viên chính thức cho 215 đảng viên dự bị.
Về công tác đảm bảo trực tự an toàn xã hội, Công an tp Hcm đã điều tra làm rõ 2.848 vụ phạm tội.
Về trật tự xã hội đạt 71,72%, bắt 4.227 đối tượng, tỷ lệ khám phá án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 90,29%.
Về công tác giải quyết tin báo tội phạm, 100% tin tố giác, tin báo về tội phạm đều được tiếp nhận giải quyết.
Tỷ lệ đạt 82,14%, kéo giảm 11,76% đối tượng truy nã so với năm 2020. Tại hội nghị, Thiếu tướng Lê Hồng Nam.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tp Hcm, đánh giá cao các đơn vị trực tiếp chiến đấu đã tổ chức tốt lực lượng tấn công.
Trấn áp tội phạm, đảm bảo tình hình an ninh trực tự trên địa bàn và cùng chính quyền thành phố phòng chống dịch Covid-19.
Trong năm 2022, Giám đốc Công an thành phố yêu cầu từng cấp ủy cơ sở đảng tập trung một số nhiệm vụ trọng tâm.
Như chú trọng công tác xây dựng và chỉnh đốn đảng, coi đây là nhiệm vụ thường xuyên nhằm nâng cao sức chiến đấu của các cấp ủy đảng.
Vai trò lãnh đạo quản lý điều hành của chỉ huy các cấp, bám sát nghị quyết chương trình công tác của Đảng ủy Công an thành phố năm 2022.
Chú trọng nâng cao chất lượng công tác.
Dịp này, Đảng ủy Công an thành phố đã trao huy hiệu 30 năm tuổi Đảng cho các đồng chí thuộc Đảng bộ Công an thành phố đợt ngày 19 tháng 5.
Tháng 9 và đợt ngày 7 tháng 11, trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp kiểm tra của Đảng cho các cá nhân có thành tích xuất sắc trong năm 2000.
Thời gian qua, tình hình cháy nổ tại khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh trên cả nước đang có diễn biến phức tạp.
Và tiềm ẩn nhiều nguy cơ hỏa hoạn.
Và tại tỉnh Bạc Liêu, để hạn chế tối đa nguy cơ cháy nổ ở các khu vực này, nhất là vào thời điểm cuối năm.
Lực lượng công an đã tăng cường công tác tuyên truyền, kiểm tra nhắc nhở các hộ gia đình.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Là một trong những mặt hàng tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ tại các đại lý kinh doanh ga trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh thường xuyên kiểm tra nhắc nhở các đại lý.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy, yêu cầu các chủ cơ sở cần phải chủ động bố trí lối thoát nạn bằng cửa sổ, ban công.
Trường hợp không thể bố trí được lối thoát phía sau, phải có lối thoát lên phía trên sân thượng lên mái nhà để thoát xuống đất hoặc thoát qua mái nhà kế bên.
Đồng thời cho các chủ cơ sở, chủ hộ kinh doanh ký bản cam kết đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy đối với nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Thời gian qua thì cơ sở mình luôn thực hiện tốt các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Thì do đây là mặt hàng nguy hiểm, dễ cháy nổ nên là chung cơ sở chúng tôi cũng luôn là nhắc nhở nhân viên là thực hiện nghiêm cái công tác này.
Ngoài ra thì cơ quan của bên phòng phòng cháy chữa cháy và các cơ quan khác, chức năng khác thì cũng thường xuyên kiểm tra nhắc nhở.
Qua đó thì chúng tôi cũng là tiếp thu và thực hiện đúng theo quy định.
Đối với các cơ sở kinh doanh khác, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh cũng yêu cầu các chủ cơ sở bố trí.
Sắp xếp hàng hóa khoa học, đảm bảo khoảng cách chống cháy lan, không cản trở đường thoát nạn cửa ra vào.
Để cách xa bếp đun nấu, bàn thờ, thiết bị dụng cụ tiêu thụ điện, tránh tồn chứa nhiều hàng hóa dễ cháy và các hàng hóa vật dụng không cần thiết trong nhà.
Kiểm tra thay thế các thiết bị điện đã hư hỏng, sử dụng aptomat cầu chì để bảo vệ hệ thống điện.
Không sử dụng nhiều thiết bị điện có công suất lớn cùng lúc để tránh quá tải hệ thống điện.
Chủ động trang bị các phương tiện dụng cụ chữa cháy ban đầu như bình chữa cháy xách tay, nước chữa cháy.
Nên trang bị những phương tiện chữa cháy ban đầu để làm gì?
Chúng ta có thể xử lý nhanh nhất những vụ cháy mới phát sinh.
Cái việc thứ hai là chúng ta sẽ hạn chế tối đa việc tồn chứa hàng hóa.
Cái việc tồn chứa hàng hóa thì nó vô tình nó ảnh hưởng tới cái lối thoát nạn.
Nhiều hộ kinh doanh đã tồn chứa ảnh hưởng tới lối đi, rồi ảnh hưởng tới cầu thang, rồi ảnh hưởng tới cái lối ra phụ.
Cái việc thứ ba thì chúng ta phải tìm cách làm sao mà để có lối thoát nạn thứ hai.
Qua đã theo dõi đánh giá.
Thì các vụ cháy.
Mà dẫn đến chết người phần nhiều là do không có lối thoát nạn phụ.
Cuối năm là thời điểm dễ xảy ra các vụ cháy nổ.
Chính vì thế, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng.
Mỗi người dân cần nêu cao ý thức chấp hành nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Để bảo vệ an toàn sức khỏe, tính mạng tài sản của bản thân và những người xung quanh.
Năm 2021, lượng kiều hối về thành phố Hồ Chí Minh đạt 6,6 tỷ đô la Mỹ.
Gần bằng với đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Và nếu thành phố nghiên cứu có những chính sách để số kiều hối này đi vào đầu tư kinh doanh.
Sẽ tạo ra nguồn lực rất lớn cho thành phố phát triển.
Và đây là một trong những phát biểu đáng chú ý của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi họp mặt với người Việt Nam ở nước ngoài mừng xuân Nhâm Dần 2024.
Xúc động, vui mừng.
Có lẽ là tâm trạng chung của 300 kiều bào có mặt tại buổi họp mặt với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Trong những ngày cuối năm này.
Dịch Covid-19 đã đảo lộn mọi kế hoạch dự định của nhiều người trong số họ.
Và có lẽ không nhiều người nghĩ tới việc có thể gặp nhau tại đây trong trạng thái bình thường mới.
Với sức sống mới từ thành phố sau đại dịch.
Gần đây tôi thấy cái quyết định là sáng suốt ở cái chỗ là chúng ta sẵn sàng sống chung với lại Covid.
Bằng cách là chúng ta có những cái phương tiện, những biện pháp phòng ngừa chính đáng.
Để có thể làm giảm bớt cái Covid.
Và thực tế là thành phố Hồ Chí Minh bây giờ đã trở thành vùng xanh.
Đó là một trong cái thành công.
Mà tôi nghĩ rằng sau đây cái thành công của thành phố này sẽ được nhân cho các thành phố khác nữa, các tỉnh khác.
Theo ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Làn sóng dịch Covid-19 lần thứ tư đã gây ra những tổn thất nặng nề cho sức khỏe, sinh mạng, đời sống của người dân.
Đặc biệt có những tác động rất xấu đến kinh tế xã hội.
Cụ thể, tăng trưởng kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh giảm đến 6,78.
Là con số giảm sâu nhất từ sau giải phóng.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của người dân, cộng đồng doanh nghiệp cũng như sự giúp sức của bà con kiều bào.
Thành phố đã đạt được những điểm sáng về kinh tế xã hội, như thu ngân sách đạt được như dự toán.
FDI đạt được trên 58%, đầu tư nước ngoài thu hút được gần 7,4.
Tỷ đô la Mỹ. Đi qua năm 2021 có được những cái kết quả như thế thì chúng tôi đánh giá rất cao.
Cái sự chung sức đồng lòng của bà con thành phố.
Sự đoàn kết đùm bọc giúp đỡ lẫn nhau của bà con thành phố.
Đặc biệt là sự quan tâm, chia sẻ, lo lắng của bà con thành phố ở nước ngoài.
Chúng tôi biết là có rất nhiều bà con đang sống ở nước ngoài.
Trong cái giai đoạn khó khăn nhất của dịch bệnh.
Chắc có lẽ là không ngày nào không nghĩ về thành phố.
Không ngày nào không lo lắng, không quặn lòng về thành phố.
Và những tình cảm đó thì chúng tôi rất trân trọng.
2 năm dịch bệnh, những gì kiều bào đóng góp cho thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ được tính bằng vật chất.
Không chỉ là nguồn tiền, hàng hóa, trang thiết bị.
Thuốc men từ khắp nơi trên thế giới.
Gửi đến các lực lượng tuyến đầu và người dân khó khăn.
Mà còn là những hiến kế giải pháp đồng hành cùng thành phố phục hồi, phát triển.
Nối gót cái truyền thống của cha chúng ta để xây dựng đất nước.
Thì chúng tôi là những Việt kiều thế hệ trẻ.
Để mà làm sao để tạo ra những sản phẩm có chất lượng xã hội.
Để phục vụ không những là trong nước mà cả thế giới biết đến.
Sản phẩm chúng ta không thua kém gì các nước trên thế giới.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện quy hoạch kinh tế xã hội.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
tầm nhìn đến hai nghìn ba mươi tầm nhìn đến hai nghìn năm mươi
Cũng như triển khai xây dựng quy hoạch chung.
Đó là quy hoạch đô thị thành phố giai đoạn 2040, tầm nhìn 2050.
Lãnh đạo thành phố mong muốn kiều bào.
Với kinh nghiệm lĩnh vực công tác của mình.
Tiếp tục quan tâm góp ý hiến kế cùng nhau xây dựng thành phố phát triển.
Thực sự là một đô thị năng động.
Là nơi đáng sống không chỉ cho nhân dân thành phố mà còn cho bạn bè quốc tế.